Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có buổi tiếp Thượng tướng Kartapolov, Thứ trưởng Quốc phòng, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Quân sự.
Các lực lượng vũ trang Liên bang Nga nhân chuyến thăm của đoàn cấp cao Bộ Quốc phòng Liên bang Nga tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Liên bang Nga bày tỏ lòng cảm ơn sự tiếp đón nhiệt tình của Việt Nam.
Nhân chuyến thăm và làm việc của đoàn. Thông báo kết quả buổi hội đàm với Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam diễn ra sáng nay.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Liên bang Nga khẳng định Liên bang Nga luôn hợp tác hỗ trợ Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Nga cũng tin tưởng mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trong nhiều năm qua sẽ tiếp tục có bước tiến mới trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng bày tỏ niềm vui mừng được tiếp đoàn.
Nhân dịp đoàn có chuyến đến làm việc tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng cũng tin tưởng mối quan hệ giữa chính phủ, quân đội và nhân dân hai nước sẽ ngày càng bền chặt.